Sau 5 năm thực hiện cưỡng chế các vi phạm của công trình nhà 8B Lê Trực.
Mới đây, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã bàn giao tòa nhà này cho công ty cổ phần May Lê Trực.
Sau khi các vi phạm đã được khắc phục.
Đại diện Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình cho biết, ngày 9 tháng 12 vừa qua.
Chính quyền đã bàn giao tòa nhà 8B Lê Trực cho chủ đầu tư hoàn thiện sau thời gian cưỡng chế.
Hiện trạng công trình sau khi cưỡng chế còn 17 tầng và tung thang.
Chiều cao đến mặt mái tầng 17 là 58,5 m so với giấy phép xây dựng vượt 5,5 m.
Diện tích sàn mặt tăng trên 2.800 m hai.
Trước đó, vào tháng 9 năm 2015, Hà Nội thanh tra dự án 8B Lê Trực.
Sau khi Thủ tướng yêu cầu kiểm tra việc chấp hành quy định.
Về quản lý quy hoạch kiến trúc và đầu tư xây dựng của dự án.
Kết luận thanh tra công bố đầu tháng 10 năm 2015 cho thấy.
Công trình có nhiều sai phạm so với giấy phép xây dựng đã được cấp.
Về khoảng lùi, giật cấp, chiều cao.
Phải sau 5 năm, cùng với rất nhiều lần tổ chức cưỡng chế để tháo dỡ vi phạm.
Ngày 7 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo hoàn thành việc xử lý vi phạm.
Tại số 8B Lê Trực, bảo đảm an toàn tuyệt đối công trình và lợi ích các bên.